Để triển khai có hiệu quả nguồn kinh phí được ủng hộ, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Tỉnh ủy Điện Biên tiếp tục phát huy kinh nghiệm quý báu trong thời gian qua.
Nhanh chóng triển khai, tổ chức việc xây dựng, sửa chữa nhà cho các hộ nghèo, hộ gặp nhiều khó khăn trên địa bàn tỉnh, nhất là khi thời tiết đã chuyển sang mùa đông.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an, Công an tỉnh Điện Biên bố trí tăng cường cán bộ chiến sĩ hỗ trợ nhân dân trên địa bàn tỉnh Điện Biên trong việc xây dựng, sửa chữa nhà.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã phát động và trao tặng cho Quỹ khuyến học của huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên 500 triệu đồng.
Chiều tối ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đoàn công tác đã có buổi làm việc với Công an xã Thanh Luông, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Tới thăm lực lượng công an xã Thanh Luông, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời cảm ơn cấp ủy, chính quyền tỉnh, huyện, xã đã quan tâm tạo điều kiện để lực lượng công an xã triển khai các mặt công tác, hoàn thành nhiệm vụ.
Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương sự nỗ lực cố gắng của.
Công an xã Thanh Luông, huyện Điện Biên đã khắc phục khó khăn để đảm bảo an ninh trật tự, hoàn thành 97% hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và quản lý sản xuất cấp căn cước công dân.
Bên cạnh đó, cùng với các lực lượng khác chống dịch COVID-19 hiệu quả.
Thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Công an xã Thanh Luông cần nâng cao vai trò trách nhiệm, cố gắng hơn nữa, phối hợp cùng các lực lượng khác đảm bảo an ninh trật tự, bám địa bàn, học tiếng đồng bào, gần dân, giải quyết vụ việc ngay tại cơ sở, không để đột xuất bất ngờ.
Về lực lượng và phương tiện, Bộ sẽ có phương án theo lộ trình để đảm bảo tốt nhất các mặt công tác, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong phần tiếp theo, mời quý vị cùng theo dõi một số hoạt động quan trọng của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần vừa qua. Ngày.
hãy cùng theo dõi một số hoạt động quan trọng của lãnh đạo bộ công an trong tuần vừa qua
Cán bộ chiến sĩ công an nhân dân nói riêng.
Khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an tại lễ hưởng ứng Ngày Pháp luật nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong Công an Nhân dân năm 2021, tổ chức ngày 9 tháng 11 tại Hà Nội.
Đồng chí Bộ trưởng cũng yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương cần tăng cường lãnh đạo, chỉ đạo, công tác nghiên cứu, xây dựng hoàn thiện thể chế, chính sách pháp luật về an ninh trật tự.
Coi đây là nhiệm vụ trọng tâm thường xuyên.
Tham gia phiên chất vấn, trả lời chất vấn về lĩnh vực y tế tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết Bộ Công an sẽ tiếp tục điều tra, xử lý các vi phạm của các đối tượng liên quan trong lĩnh vực y tế.
Đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ để tham gia tích cực trong quản lý, tạo điều kiện thuận lợi cho sinh hoạt và các hoạt động của nhân dân.
Phục vụ cho việc cung cấp và hỗ trợ an sinh xã hội.
Thông qua cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để cùng với ngành y tế tiếp tục đồng hành phòng chống dịch bệnh COVID-19 hiệu quả.
Thông qua giải quyết đơn thư tố giác, ra soát hoạt động từ thiện, Bộ Công an sẽ kiến nghị các cơ quan có thẩm quyền.
Sửa đổi các quy định của pháp luật liên quan đến hoạt động tiếp nhận, phân bổ, sử dụng các nguồn đóng góp tự nguyện hỗ trợ nhân dân.
Chủ trì và phát biểu tại hội thảo khoa học vai trò của Công an Nhân dân trong xây dựng nhà nước pháp quyền.
Xã hội chủ nghĩa Việt Nam, của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân.
Trung tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tình hình mới đặt ra yêu cầu nhiệm vụ hết sức nặng nề và khó khăn, đòi hỏi trong bất cứ tình huống nào.
Lực lượng công an nhân dân cũng phải thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ Đảng, bảo vệ nhà nước, bảo vệ chế độ xã hội chủ nghĩa.
Bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của nhân dân.
Có phần tích cực bảo vệ độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, giữ vững ổn định chính trị xã hội.
Tạo môi trường hòa bình, an ninh trật tự, kỷ cương để phát triển đất nước.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 còn diễn biến phức tạp, khó lường, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo của Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh, yêu cầu lực lượng công an nhân dân cần có các kế hoạch.
Phương án chủ động phòng chống dịch nhằm thực hiện tốt nhất các mặt công tác công an trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội và nâng cao công tác chăm sóc, bảo vệ sức khỏe cán bộ chiến sĩ.
Trong bối cảnh thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Các đơn vị có kế hoạch phòng chống dịch riêng cụ thể theo đặc thù, tiếp tục chuẩn bị cơ sở vật chất.
Lực lượng, phương tiện và điều kiện đảm bảo sẵn sàng ứng phó với dịch trong tình hình mới.
Ngày 12 tháng 11 tại Lào đã diễn ra lễ khởi công xây dựng trụ sở công an bản Na Thon, huyện Khăm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Say, Lào.
Đây là trụ sở công an bản đầu tiên trong tổng số 287 trụ sở đầu tiên.
Mà Bộ Công an Việt Nam sẽ hỗ trợ Bộ Công an Lào xây dựng trong thời gian tới.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đánh giá cao nỗ lực của các ban ngành hai nước.
Mặc dù diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19, vẫn triển khai rất nhanh kết quả biên bản bổ sung kế hoạch hợp tác.
Được ký giữa hai bộ trưởng công an hai nước vào ngày 9 tháng 8 vừa qua tại thủ đô Viêng Chăn.
Khẳng định điều này cho thấy sự hợp tác ngày càng hiệu quả và thực chất giữa hai bộ công an nói chung và hai nước nói riêng.
Cùng ngày, đoàn đại biểu Bộ Công an hai nước Việt Nam Lào cũng đã hội đàm, thống nhất thời gian tới lực.
Công an hai nước đẩy mạnh các hoạt động tăng cường hợp tác phòng chống ma túy.
Hai bên phối hợp tổ chức hội nghị song phương cấp bộ trưởng giữa Việt Nam và Lào về hợp tác phòng chống ma túy 2022.
Tiếp tục triển khai các đợt cao điểm tuyên truyền, tấn công, trấn áp tội phạm về ma túy trên tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Và thường xuyên tuần tra kiểm soát để phòng ngừa tội phạm, nhất là tội phạm ma túy.
Hình ảnh người chiến sĩ công an ngày càng trở nên gần gũi hơn trong mắt nhân dân.
Và mới đây, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại hình ảnh một đồng chí cảnh sát giao thông giúp đỡ ông cụ nhặt ve chai đã mang lại nhiều cảm xúc cho người xem.
Chia sẻ về đoạn hình ảnh, chiến sĩ cảnh sát giao thông cho biết anh đang làm nhiệm vụ trực chốt.
Chống dịch thì vô tình gặp người đàn ông lớn tuổi, cặm cụi, nhặt từng lon nước bỏ vào bao tải.
Nhớ đến người ông đã khuất, chiến sĩ này không kìm được cảm xúc, gửi tặng ông cụ một túi đồ ăn, rồi cúi người xuống, giúp ông nhặt nốt số lon nước còn lại.
Hành động giản dị của anh cảnh sát giao thông đã nhận được nhiều thiện cảm của người xem.
Việc đồng chí ngồi xuống thay ông nhặt nốt đống đổ đã khiến mình bật khóc. Có những món quà tinh thần trị giá gấp nhiều lần so với quà tặng vật chất.
Hành động nhân văn và ý nghĩa. Thời gian qua, các anh đã cố gắng giúp đỡ bà con rất nhiều.